Dự kiến trong ngày hôm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc.
Sẽ ký thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung giai đoạn 1 tại thủ đô Washington.
Sau hơn một năm căng thẳng thương mại.
Thỏa thuận sẽ được ký kết tại Nhà Trắng với sự tham dự của ít nhất 200 khách mời.
Thỏa thuận giai đoạn 1 bao trùm một loạt các vấn đề rộng lớn, nhiều luật lệ và quy định.
Tổng thống Donald Trump cho biết thỏa thuận sẽ tạo ra vô số việc làm cho người dân.
Nội dung chi tiết của thỏa thuận sẽ chỉ ra được công bố sau lễ ký.
Trước đó, Mỹ và Trung Quốc đã thống nhất cơ chế thảo luận 6 tháng một lần.
Để tháo gỡ các vướng mắc tiến tới một thỏa thuận toàn diện hơn.
Sau lễ ký thỏa thuận giai đoạn 1, Tổng thống Donald Trump sẽ tới Bắc Kinh.
Để đàm phán thỏa thuận giai đoạn 2 nhưng chưa rõ thời gian cụ thể.